Tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đến dự lễ kỷ niệm có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí thường trực Ban Bí thư, nguyên thường trực Ban Bí thư, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng một lần nữa khẳng định.
Dân tộc ta, nhân dân ta, non sông đất nước ta đã sinh ra Hồ Chủ tịch, người anh hùng dân tộc vĩ đại.
Và chính người làm dạng dỡ dân tộc ta, nhân dân ta, non sông đất nước ta.
Cuộc đời 79 mùa xuân của Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng cao đẹp nhất của chủ nghĩa yêu nước.
Và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Người là kết tinh dạng người của đạo đức, trí tuệ, khí phách, lương tri của dân tộc và thời đại.
Mỗi thắng lợi và mỗi bước đi lên của cách mạng Việt Nam đều gắn liền.
Với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sự soi đường, dẫn dắt của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp đổi mới, trước bao diễn biến phức tạp của tình hình thế giới.
Với những khó khăn ở trong nước, Đảng ta luôn kiên định chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh vận dụng và phát triển sáng tạo vào thực tiễn của đất nước.
Và đã đạt được nhiều thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Từ một nước nghèo, lạc hậu, Việt Nam đã vươn lên trở thành một nước đang phát triển, có thu nhập trung bình.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Tiếp tục đi theo con đường cách mạng vẻ vang mà Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng và nhân dân ta đã lựa chọn.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta nguyện kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của Người.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Xây dựng đất nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội để đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.